Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Hữu Thái, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Chợ Mới về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ công ty cổ phần B Group, đối tác vận chuyển của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express, gọi tắt là Shopee.
Lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty, từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát.
Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty B Group với số tiền là trên 688 triệu đồng.
Đến kỳ đối soát giữa Bgroup và Shopee đã phát hiện hành vi vi phạm của Thái nên tố giác đến cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.